Đồng hành với mỗi giai đoạn phát triển của đất nước, báo chí luôn đóng vai trò quan trọng trên mặt trận văn hóa và tư tưởng.
Đóng góp to lớn vào sự nghiệp cách mạng của Đảng, sự nghiệp xây dựng, bảo vệ và phát triển đất nước.
Ngày nay đặt dưới những tác động không nhỏ của truyền thông xã hội, đối với mỗi nhà báo.
Việc phát huy vai trò trách nhiệm càng phải được nâng cao hơn, song song với bản lĩnh, trí tuệ và một cách làm phù hợp.
Mươi năm gắn bó với nghề báo, nhà báo Phạm Hữu Quang hiện là phó tổng biên tập tạp chí Ngày Nay.
Cũng là thành viên ban quản trị của Diễn đàn Nhà báo trẻ Việt Nam.
Luôn luôn trăn trở tìm hướng đi mới để tăng tính lan tỏa các sản phẩm báo chí chính thống đến với công chúng. Trong cái bối cảnh mà mạng xã hội và truyền thông xã hội có nhiều cái vấn nạn fake news là tin giả, các nhà báo khi tham gia mạng xã hội mang cho mình một trách nhiệm của nhà báo, đấy là cung cấp thông tin chính xác, cung cấp thông tin.
Theo một khảo sát được công bố tại hội thảo báo chí trong kỷ nguyên mạng xã hội.
Đổi mới hoạt động và kinh doanh báo chí trước thách thức của truyền thông xã hội diễn ra trong tuần qua tại Hà Nội.
Độc giả muốn đọc một tờ báo có nguồn tin xác tín, tôn trọng bản quyền, khách quan và công bằng.
Đó là thế mạnh của báo chí chính thống mà mạng xã hội khó có thể vượt qua.
Khi xã hội càng văn minh, càng cần đến thông tin.
Chính xác, chân thực và nhân văn.
Báo chí không thể thắng mạng xã hội bằng tốc độ đưa tin.
Nhưng báo chí sẽ vượt trội mạng xã hội bằng tính trách nhiệm.
Sự tin cậy và đạo đức làm nghề của những người làm báo.
Và độ tin cậy, tính thuyết phục chính là con đường sống của báo chí trong thời đại truyền thông kỹ thuật số.
Không thể phủ nhận từ khi mạng xã hội phát triển, báo chí chính thống cũng bị ảnh hưởng.
Tuy nhiên không vì vậy mà.
Báo chí chính thống mất đi vị trí làm chủ mặt trận truyền thông.
Vấn đề là làm thế nào để phát huy vai trò, sứ mệnh của mình trong bối cảnh mới.
Ngoài những cái kỹ thuật được đào tạo thì cần phải trau dồi bản lĩnh.
Để trước các cái thông tin không đúng, sai lệch thì mình biết.
Để mình định hướng cho chuẩn mực trên cái diễn đàn.
Trên mỗi một bài báo, một tác phẩm gửi tới bạn đọc.
Truyền thông xã hội là một mặt trận ngày càng phức tạp.
Bên cạnh phát huy dòng thông tin chủ lưu.
Của báo chính thống nếu biết khai thác tốt.
Lợi ích của mạng xã hội sẽ góp phần tích cực, hiệu quả.
Bảo vệ, gìn giữ môi trường chính trị xã hội ổn định.
Đặc biệt trong kỷ nguyên số, nhà báo, người thư ký của thời đại.
Cần thay đổi chính mình, đúng như lời chia sẻ của người đứng đầu.
Ngành Thông tin và Truyền thông, Bộ trưởng Nguyễn Mạnh Hùng.
Báo chí đang đứng trước các thách thức lớn chưa từng có.
Nhưng thách thức nào cũng chính là cơ hội.
Cơ hội để đổi mới chính mình, cơ hội để tái sinh báo chí.
Sự tái sinh ấy bắt đầu từ chính chúng ta.
Việc bám sát tôn chỉ mục đích, nỗ lực làm tốt vai trò thông tin.
Trung thực, khách quan, có thẩm tra kiểm định từ các cơ quan báo chí.
Cùng với cách tiếp cận thông tin có chọn lọc của khán giả, độc giả.
Chắc chắn là báo chí sẽ làm tốt vai trò cầu nối giữa ý Đảng với lòng dân.
Báo chí Cách mạng Việt Nam cũng sẽ là diễn đàn bảo vệ lẽ phải.
Duy trì công bằng, trật tự và đạo đức xã hội.
Và đây cũng là tâm nguyện của mỗi người làm báo chúng tôi trên hành trình làm nghề.